Báo cáo cập nhật của Ủy ban Y tế tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc sáng 21 tháng 2 cho biết tổng số ca tử vong do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 ở Trung Quốc đã tăng lên 2.
Sau khi có thêm 115 ca tử vong được ghi nhận tại địa phương bị ảnh hưởng nặng nhất của đợt dịch này.
Cũng theo báo cáo trên, phần lớn các ca tử vong mới là tại thành phố Vũ Hán, thủ phủ Hồ Bắc, nơi khởi phát dịch COVID-19 tháng 12 năm ngoái.